và hai ca ở cùng địa chỉ sáu mươi bảy trên tám mươi tám trần quý cáp phường văn trương đồng đa
họ đều là người phát hiện dương tính khi đã ở cách ly tập trung hoặc sống trong vùng phong tỏa

Vùng phong tỏa. Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 3.714 ca, trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.580.
Số ca mắc là đối tượng đã được cách ly có hai
Công tác phòng chống dịch hiện nay của Việt Nam đã chuyển sang tình hình mới với hai khu vực.
Nhiễm nặng và an toàn.
Vì vậy, các biện pháp phòng chống dịch cũng cần phải thay đổi, điều chỉnh để áp dụng với từng khu vực khác nhau.
Đây là nội dung chính trong cuộc họp về các biện pháp phòng chống dịch trong tình hình mới.
Do Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì diễn ra vào chiều ngày 9 tháng 9.
Các chuyên gia cho rằng cần có một bộ tiêu chí cụ thể cho tất cả các địa phương.
Hoặc tiêu chí cấp tỉnh, thành.
Quận, huyện, xã, phường để áp dụng các biện pháp phòng dịch cho phù hợp với từng địa phương.
Khắc phục được những bất cập hiện nay.
Tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh việc ưu tiên tiêm vaccine cho lực lượng tuyến đầu.
Người già và bệnh nền để giảm tử vong, nhưng vẫn cần phải phân bổ vaccine vào các khu vực.
Cần bảo vệ trước mắt để tạo miễn dịch cộng đồng.
Đồng thời, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng yêu cầu Bộ Y tế cần đẩy nhanh việc tiêm vaccine cho trẻ em.
Hiện nay đang có khoảng 10.000 trẻ em mắc và có khoảng 2.000 trẻ em đang điều trị tại các cơ sở y tế.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẳng định công tác phòng chống dịch hiện nay của Việt Nam.
Đã chuyển sang tình hình mới với hai khu vực là nhiễm nặng và an toàn.
Vì vậy, các biện pháp phòng chống dịch cũng cần phải thay đổi, điều chỉnh để áp dụng với từng khu vực.
Khác nhau cho phù hợp với tình hình thực tế.
Có như vậy, công tác phòng chống dịch mới phát huy được hiệu quả.
Và nhanh chóng đưa cuộc sống trở lại trạng thái bình thường mới.
Theo báo cáo kết quả các giải pháp giảm tỷ lệ tử vong tại thành phố.
Của Sở Y tế tp hcm ngày chín tháng 9, tính đến thời điểm hiện nay.
Thành phố có 80.585 người F cách ly tại nhà, 35.176.
Người f đang cách ly tại cơ sở cách ly quận, huyện, phường, xã.
90.762 người bệnh đang điều trị tại bệnh viện.
Tổng số ca đang cách ly và điều trị, số ca mắc mới trong ngày.
Số ca nhập viện và xuất viện trong ngày đều có xu hướng tăng.
Điều này phù hợp với tình hình đẩy mạnh công tác xét nghiệm trên diện rộng.
Để bóc tách các trường hợp F ra khỏi cộng đồng trên địa bàn thành phố.
Số ca f cần nhập viện vẫn còn cao hơn số ca xuất viện.
Tuy nhiên, khoảng cách này đang được thu hẹp dần.
Dự báo trong thời gian tới, số ca xuất viện sẽ bằng hoặc cao hơn số ca nhập viện.
Số lượng F cách ly tại nhà cũng có xu hướng tăng nhanh.
Do thành phố đẩy mạnh triển khai chăm sóc và theo dõi f tại nhà.
Tỷ lệ F cách ly tại nhà cần nhập viện có xu hướng giảm.
Có thể liên quan tới triển khai các trạm y tế lưu động.
Tại địa bàn phường, xã, thị trấn và gói thuốc điều trị COVID-19 tại nhà.
Số trường hợp nhập viện với tình trạng nặng cần hỗ trợ hô hấp vẫn còn cao.
Tương ứng số tử vong vẫn đang ở mức cao.
Được sự hỗ trợ về nhân lực của Bộ Quốc phòng.
Sở Y tế đã triển khai 520 trạm y tế lưu động ở 22 quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Để chăm sóc và quản lý người F đang cách ly tại nhà.
ngày hai mươi bốn tháng tám
Hội đồng Nhân dân thành phố ban hành nghị quyết về chính sách đặc thù, hỗ trợ động viên.
Cho lực lượng tuyến đầu tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Sở Y tế đã có văn bản yêu cầu các ủy ban nhân dân.
Thành phố Thủ Đức, quận, huyện, các đơn vị trực thuộc.
Khẩn trương chi ngay tiền hỗ trợ theo quy định.
Tuy nhiên, do các đối tượng được hưởng chính sách.
Đặc biệt là đối tượng tham gia trực tiếp và gián tiếp bị giới hạn.
Do đó các đơn vị đang giả soát và lập danh sách lại.
Chưa chi tiền cho các đối tượng được hưởng.
Lãnh đạo tỉnh Bến Tre đã thống nhất kết luận chỉ đạo.
Về việc thực hiện các giải pháp biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Và quản lý xã hội trong tình hình mới trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15 trên địa bàn toàn tỉnh.
Từ giờ ngày mười tháng 9 cho đến khi có thông báo mới.
Đồng thời, thực hiện áp dụng bổ sung các giải pháp, biện pháp tăng cường.
So với chỉ thị số 15 để phòng chống đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.
Bảo vệ sự an toàn cho tỉnh, giữ vững vùng xanh.
Khôi phục, xanh hóa các vùng còn lại, không để dịch bệnh xâm nhập lây lan.
Giao Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh.
Tiếp tục chỉ đạo phòng chống đẩy lùi dịch bệnh hiệu quả.
Đồng thời duy trì hồi phục và phát triển kinh tế xã hội trong giai đoạn mới.
Đối với cấp huyện, thành phố vùng xanh, bao gồm thành phố Bến Tre.
Rồng Trôm, Ba Chi, Mỏ Cày Bắc, Chợ Lách, Bình Đại.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15.
Đồng thời áp dụng bổ sung các giải pháp, biện pháp tăng cường so.
Phù hợp với thực tiễn địa bàn để phòng chống, đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.
Đối với các huyện chưa đạt vùng xanh bao gồm Châu Thành, Mỏ Cày Nam hay Thạnh Phú.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Đồng thời, xem xét có thể áp dụng các giải pháp, biện pháp nới hơn.
So với chỉ thị số 16, phù hợp với thực tiễn địa bàn.
Đảm bảo thực hiện tốt việc phòng chống đẩy lùi dịch bệnh.
Đã hơn 2 tháng trôi qua kể từ khi thành phố Hồ Chí Minh.
Phải tạm đóng cửa chợ đầu mối Bình Điền do phát hiện.
Chùm ca lây nhiễm từ thương nhân và người lao động trong chợ.
Tuy nhiên, trước tình hình nguồn cung hàng hóa tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thiếu hụt trầm trọng trong thời gian qua.
Thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định cho phép chợ được phép mở lại.
Theo hình thức trạm trung chuyển hàng hóa.
Trong những ngày đầu mở lại hoạt động.
Chợ Bình Điền có 20 gian hàng nông sản và thủy hải sản.
Được chuyển về từ các tỉnh Lâm Đồng, Đồng Nai và các tỉnh miền Tây.
Do chợ tạm nghỉ trong thời gian dài và đa số các kênh phân phối.
Cũng đang đóng cửa hoặc hoạt động cầm chừng.
Nên lượng hàng hóa về chợ giảm đáng kể.
Trước mắt chợ Bình Điền chỉ đi vào hoạt động dưới mô hình là trạm trung chuyển.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Thì cả thương nhân, người lao động và tài xế đều phải tuân thủ 5K.
Khai báo y tế, xét nghiệm định kỳ và tiêm đủ hai mũi vaccine.
Không gian chợ được bố trí có khoảng cách.
Mỗi gian hàng 720 m hai và có từ 5 đến 10 lao động phục vụ.
Chợ hoạt động từ 16 giờ chiều đến 8 giờ sáng ngày hôm sau.
Với công suất trung chuyển dự kiến hơn 200 tấn hàng hóa mỗi đêm.
Từ đây sẽ góp phần đảm bảo nguồn cung lương thực, thực phẩm cho thị trường tp hcm.
Đồng thời ngăn chặn việc lợi dụng tình hình dịch bệnh để đầu cơ tăng giá.
Trước đó trong tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã cho đi vào hoạt động.
Trạm trung chuyển chợ đầu mối Thủ Đức với diện tích 16.500 m hai.
Tại khuôn viên hai bãi xe container của chợ.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản phân công.
Chỉ đạo triển khai các nhiệm vụ cụ thể cho các phó chủ tịch UBND thành phố.
Nhằm tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Cụ thể, phân công Phó Chủ tịch Thường trực UBND tp Lê Hồng Sơn.
Chủ trì chỉ đạo công an thành phố phối hợp chặt chẽ với các cơ quan của Bộ Công an.
Xây dựng phương án cấp giấy đi đường dựa trên cơ sở dữ liệu dân cư và thẻ căn cước công dân.
Nhằm đảm bảo chặt chẽ, đồng bộ, liên thông với việc quản lý dữ liệu dân cư quốc gia.
Để có cơ sở thống nhất trong việc triển khai các nhiệm vụ không chỉ trong giai đoạn phòng chống dịch.
Mà còn phục vụ công tác quản lý, đảm bảo an sinh xã hội cho giai đoạn tiếp theo.
Chủ trì, chỉ đạo công an thành phố khẩn trương điều chỉnh việc cấp giấy đi đường.
Nhằm đảm bảo tuân thủ công tác phòng chống dịch, nhưng phải theo nguyên tắc cải cách.
Và đơn giản hóa thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp.
Tiếp tục việc phân cấp, phân quyền cho các tổ chức, cơ quan, đơn vị triển khai công tác cấp giấy đi đường.
Đồng thời giao công an thành phố chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Tăng cường kiểm tra đột xuất, lưu động trên các tuyến đường, các tổ chức, các cơ quan đơn vị.
Về phương án hoạt động trong điều kiện phòng chống dịch, nhất là những doanh nghiệp.
Không thuộc nhóm sản xuất kinh doanh các mặt hàng thiết yếu, kiên quyết xử phạt.
Và cho tạm dừng hoạt động những đơn vị không chấp hành nghiêm quy định.
Trước mắt thống nhất việc tiếp tục sử dụng mẫu giấy đi đường đã cấp.
Theo các quy định trước đây của thành phố cho đến khi hoàn thành việc cấp giấy đi đường.
Theo mẫu mới, người dân có giấy đi đường được phép đi xuyên vùng nhưng phải đến đúng địa điểm.
Ngày 10 tháng 9, Công an tp Hà Nội thông tin, Công an quận Ba Đình vừa lập hồ sơ xử phạt.
Một trường hợp đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội Facebook.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng, Công an quận Ba Đình.
Phát hiện tài khoản Facebook Teddy AN đăng tải nội dung sai sự thật.
Gây hoang mang dư luận về công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Cụ thể, tài khoản trên đăng thông tin cái phường này ăn chặn vaccine.
Giờ bị khui ra mới ồ ạt cho dân đi tiêm. Các lai phường khác không có bóng người.
Mà phường này vẫn cứ dài cả cây số, nắng nóng xếp hàng mãi không được tiêm.
Đứng chửi nhau ầm ĩ cả lên mới giải quyết cho tiêm nốt.
Bài viết trên có kèm theo 3 bức ảnh chụp tại điểm tiêm chủng.
Trường Tiểu học Hoàng Diệu, quận Ba Đình.
Quá trình xác minh, ngày
7 tháng 9, đội an ninh công an quận Ba Đình phối hợp với công an phường Vĩnh Phúc.
Đã mời chủ tài khoản là NTA, sinh năm 1995, trú tại Ba Đình đến làm việc.
Tại cơ quan công an, chị Ta đã thừa nhận việc đăng nội dung liên quan đến tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín như trên là hoàn toàn sai sự thật.
Theo cơ quan công an, sự việc này đã gây hoang mang dư luận, khiến nhiều người dân rất lo lắng.
Chị TA sau đó đã gỡ bỏ bài viết trên và cam kết không tái phạm.
Công an quận Ba Đình đã lập hồ sơ.
Xử phạt vi phạm hành chính đối với chị TA về hành vi đưa thông tin sai sự thật.
Xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của tổ chức, danh dự và nhân phẩm của cá nhân.
Theo điểm A khoản 3 điều 99 Nghị định 15/2020 quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Chị TA sẽ bị xử phạt ở mức từ 10 đến 15 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân phường 8 thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Cho biết, đơn vị đang đề xuất cấp thẩm quyền xử phạt 5 người ở tiệm cắt tóc.
Vì vi phạm giãn cách xã hội theo chỉ thị 15.
Trưa 9 tháng 9, Ubnd phường 8 nhận được tin báo của người dân về tiệm cắt tóc MH.
Nằm trên đường Cao Thắng vẫn nhận cắt tóc cho khách.
Xuống hiện trường kiểm tra, lực lượng phòng chống dịch COVID-19 phường 8 đã phát hiện tiệm đóng cửa.
Nhưng bên trong có 4 khách, trong đó có một người đang ngồi cắt tóc và 3 người ngồi chờ.
Tiệm cắt tóc này do NVH, 24 tuổi.
Thường trú tại huyện Ngọc Hiển, tạm trú tại phường 8 thành phố Cà Mau làm chủ.
Làm việc với lực lượng chức năng, những người trong tiệm cắt tóc thừa nhận vi phạm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau.
Cả 5 người được xác định có hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Theo yêu cầu của cơ quan, tổ chức có thẩm quyền.
Cơ quan chức năng phường 8 đã lập biên bản vi phạm và đề xuất cơ quan thẩm quyền xử phạt mỗi người 7,5 triệu đồng.
Trao đổi với Dân Trí, ông Trần Quang Vinh, Chủ tịch UBND phường 8 thành phố Cà Mau cho rằng.
Nguy cơ lây nhiễm từ dịch vụ cắt tóc là rất cao vì tiếp xúc gần trong thời gian tương đối lâu.
Do đó cần phải kiểm soát chặt và phạt nặng người vi phạm để răn đe.

Ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng. Hãy.